Thành phố Hồ Chí Minh đang phục hồi kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội đang được triển khai.
Nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh thì vẫn còn tiềm ẩn.
Để dịch bệnh không lây lan qua đường xuất nhập cảnh.
Công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang thực hiện phòng chống dịch.
Ở mức cao hơn, cảnh giác hơn.
Là một trong những lực lượng tuyến đầu tiếp xúc trực tiếp với người nước ngoài.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đối mặt với nguy cơ lây nhiễm Covid-19 rất cao.
Do đó, ngay từ khi dịch có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Đơn vị đã thực hiện các biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm, bảo vệ an toàn đơn vị.
Đảm bảo yêu cầu công tác chuyên môn.
Chúng tôi đã quán triệt nghiêm túc thường xuyên các quy định của Chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như chỉ đạo sát sao cụ thể của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong công tác phòng chống dịch.
Và thứ hai là chúng tôi đã triển khai các biện pháp bảo vệ cao nhất.
Tại vị trí làm việc của cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Ví dụ như là quần áo bảo hộ, khẩu trang, găng tay.
Kính chống giọt bắn và liên tục sát khuẩn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đề xuất lắp đặt thêm.
Cái kính chắn tại các cái quầy làm thủ tục.
Để hạn chế tiếp xúc trực tiếp giữa kiểm soát viên.
Và hành khách xuất cảnh nhập cảnh.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch tại nhà ga.
Khi tiếp xúc với hành khách.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng thực hiện phương châm làm việc ba tại chỗ.
Một cung đường hai điểm đến.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ ở nơi cư trú.
Tuyệt đối chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Không để lây nhiễm cho gia đình và người thân.
Trong quá trình tham gia công tác thì các đồng chí cũng đã.
Thể hiện được cái tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Và đã khắc phục mọi khó khăn.
Cũng như là những cái có đôi lúc đồng chí có cái tâm tư.
Cái nguyện vọng xa gia đình, xa con cái.
Có nhiều đồng chí phải xa vợ xa con.
Ở địa bàn rất là xa như Tây Nguyên, miền Tây.
Các đồng chí phải tình nguyện tham gia công tác.
Thực hiện nghiêm cái việc quy định ba tại chỗ.
Và một lần nữa là để khắc phục mọi cái khó khăn.
Và cũng tránh lây nhiễm cho gia đình.
Các đồng chí cũng đã chia sẻ, động viên nhau.
Cùng nhau vượt qua cái khó khăn.
Trong giai đoạn dịch Covid-19 như hiện nay.
Công tác chăm sóc y tế ban đầu và nâng cao sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ tại đơn vị cũng luôn được chú trọng.
Nhân viên y tế được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Theo dõi sức khỏe cho trường hợp nghi nhiễm.
Cách ly riêng cho các F1, bên cạnh đó bố trí chỗ ăn riêng.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Bắt đầu khởi động mở cửa trở lại để phát triển kinh tế.
Thì chúng tôi càng xác định trọng trách của mình.
Tuyệt đối không chủ quan, không buông lỏng trong công tác phòng chống dịch.
Đi đôi với nâng cao năng lực chuyên môn.
Chúng tôi sẵn sàng một lực lượng tuyến đầu khỏe mạnh.
Tinh thông, phục vụ tốt nhất cho mọi chính sách mới của đất nước.
Và mong chờ sự nhộn nhịp trở lại của cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hiện sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất có khoảng 15 chuyến bay quốc tế mỗi ngày.
Đón hàng ngàn lượt khách đi và đến trong và ngoài nước.
Việc kiểm soát dịch bệnh trong tình hình mới đang được công an cửa khẩu.
Và các đơn vị liên quan thực hiện chặt chẽ.
Từ đó tạo sự tin tưởng cho bạn bè quốc tế khi đến Việt Nam.
Tôi thấy các biện pháp phòng chống dịch của Việt Nam rất là rõ ràng, minh bạch.
Và chúng tôi cũng thấy các bạn làm việc bố trí ở đây rất khoa học và nhanh chóng.
Không phải chờ đợi lâu để hoàn thành các thủ tục.
Đến nay, công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
vẫn được đảm bảo là bộ trưởng của việt nam
Chưa phát hiện các trường hợp lây nhiễm cộng đồng trong đơn vị.
Công tác xét nghiệm truy vết đảm bảo nhanh chóng kịp thời, đúng quy định của Bộ Y tế.
Từ đó để cán bộ chiến sĩ yên tâm an toàn phục vụ nhiệm vụ công tác chuyên môn.